Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang diễn biến khó lường.
Một trong những nguyên nhân là do người dân không thực hiện nghiêm việc giãn cách xã hội.
Do đó, để kéo giảm và có thể tiến tới kiểm soát được dịch.
Chính quyền thành phố đang có những biện pháp quyết liệt hơn.
Kể từ 18 h đến 6 h sáng ngày hôm sau, bắt đầu từ ngày 26 tháng 7.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đồng loạt ra quân xử lý các trường hợp vi phạm theo chỉ thị 16 tăng cường.
Ghi nhận trong đêm đầu tiên thì đa số người dân đã chấp hành quy định này của chính quyền thành phố.
Từ chiều ngày 26 tháng 7, công an các quận quyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã quán triệt cán bộ chiến sĩ triển khai chốt chặn và tuần tra kiểm soát.
Để tuyên truyền nhắc nhở người dân tuân thủ giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tăng cường.
Các trường hợp được ra đường đó là các trường hợp cấp cứu đối với công nhân vệ sinh.
Những người làm công tác phòng chống dịch và hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Cũng như là lực lượng.
Phóng viên báo chí và một số cái xe chở các hàng hóa thiết yếu.
Ngoài ra thì các trường hợp khác là không được ra đường.
Do đó thì ngay từ 18 giờ ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ đồng loạt ra quân thực hiện.
Và sẽ kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp là ra đường theo cái văn bản là 2490 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Gần đến 18 giờ, các tuyến đường trên địa bàn thành phố vắng hơn rất nhiều.
So với những ngày trước đây.
Càng về đêm, chỉ có một số người vội vã trở về nhà sau một ngày làm việc.
Những trường hợp không thuộc diện được ra khỏi nhà đã bị lực lượng chức năng xử phạt hành chính.
6 giờ tối hôm nay này đi thì hiện nay là rất là vắng, đường nó vắng.
Chỉ còn vài trường hợp là người ta đi làm về và họ xin, họ trình bày, họ xin là hôm nay là.
Giờ này lý do cái công việc chỗ làm của họ ở ví dụ ngân hàng.
Cụ thể một số trường hợp ra thì từ chiều giờ chúng tôi kiểm tra là đa phần là nhân viên ngân hàng.
Họ đi làm về thì họ cũng trình bày là hôm nay họ về là bữa cuối, họ không có đi nữa.
Còn những cái trường hợp mà đi xe đi ra đường mà nhiều cái lý do không chính đáng thì chúng tôi lập biên bản xử lý.
Từ 8 giờ đến 6 giờ sáng hôm sau là các cửa hàng kinh doanh đều phải đóng cửa.
Vì vậy thì các lực lượng giao hàng là sẽ không được ra đường và người dân cũng không được ra đường.
Trên tinh thần đó, chúng tôi cương quyết xử lý đối với các trường hợp ra đường trong trường hợp không cần thiết.
Còn ngoài ra những trường hợp khác như giao hàng, đi mua đồ mà không cần thiết thì chúng tôi là cương quyết xử lý.
Cái nhà em nó gần ở đây nè, một nhà là của người nhà.
Còn nhà em thuê là có vợ con ở thì do lo xong ở nhà xong em mới chạy về bên con là xong thôi.
Chứ em cũng không phải đi đâu lung tung hết à.
Cái này em bị bất khả kháng mà thật sự giờ em cũng thất nghiệp cả hơn tháng nay mà bây giờ phạt như vậy thì em cũng căng quá, em cũng không biết sao đây nữa.
Cái bệnh này đi nó ra lây lan rất là nhiều, làm như vậy là rất là tốt.
Nếu mà hạn chế ra được thì coi như là khống chế được cái việc này là tôi rất mừng.
Theo đó, người dân chỉ được ra đường.
Khi có việc thực sự cần thiết như mua nhu yếu phẩm thiết yếu, lương thực từ 6 giờ sáng đến 18 giờ mỗi ngày, đến khi có chỉ đạo mới, ít nhất là đến ngày 2 tháng 8.
Vào ban đêm, ngoài những đối tượng ưu tiên thì người dân chỉ được ra ngoài khi cấp cứu.
Các lý do khác sẽ bị xử phạt hành chính từ 1 triệu đến 3 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân các quận quyện và thành phố Thủ Đức sẽ tiếp tục tuyên truyền đến người dân bằng nhiều phương thức để mọi người cùng đồng lòng với thành phố quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.